Theo thông tin từ Tổng cục Thủy lợi, hiện vẫn còn hàng chục nghìn hecta và hơn 90.000 hộ dân bị ảnh hưởng do hạn hán, thiếu nước và xâm nhập mặn.
Các vùng Nam Trung Bộ, Tây Nguyên và Đồng bằng sông Cửu Long có tổng diện tích 28.633 ha cây trồng và hơn 95.000 hộ dân bị ảnh hưởng bởi tình hình hạn hán thiếu nước.
Riêng vùng đồng bằng sông Cửu Long đang có gần 60.000 hộ dân thiếu nước sinh hoạt.
Dự báo từ nay đến ngày 15 tháng 5, xâm nhập mặn có xu hướng tăng nhẹ, danh mặn 4 gram một lít lớn nhất tại.
Sông Vàm Cỏ Đông, phạm vi ảnh hưởng từ 74 đến 77 km. Sông Vàm Cỏ Tây, phạm vi ảnh hưởng từ 115 đến 120 km. Sông Cửa Tiểu, Cửa Đại, phạm vi ảnh hưởng 55 đến 57 km.
Sông Hàm Luông, phạm vi ảnh hưởng 75 đến 78 km. Sông Cổ Chiên, phạm vi ảnh hưởng từ 45 đến 48 km.
sông hậu phạm vị ảnh hưởng từ bốn mươi năm đến bốn mươi tám km sông hậu phạm vị ảnh hưởng từ bốn mươi năm đến bốn mươi tám km
sông cái lớn phạm vị ảnh hưởng từ bốn mươi đến bốn mươi ba km sông cái lớn phạm vị ảnh hưởng từ năm mươi đến năm mươi hai km